Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục chương trình phiên họp thứ 21 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sáng nay, với 100% thành viên biểu quyết tán thành, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nhất trí thông qua việc bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Đối với luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân và xem xét cho ý kiến vào luật này.
Thay mặt Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trình bày tờ trình dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc xây dựng ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân là cần thiết.
Bởi trên cơ sở quy định mới của Bộ luật Lao động năm 2019 và tính chất đặc thù của lực lượng công an nhân dân.
Cần phải sửa đổi quy định hiện hành về hạn tuổi phục vụ cao nhất của sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân công an tại Luật Công an Nhân dân cho phù hợp.
Là thể chế hóa nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thể chế hóa sự chỉ đạo điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu tại nghị quyết số 28 ngày 23 tháng 5 năm 2018 của hội nghị lần thứ.
7 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Từ năm 2021 thực hiện điều chỉnh tuổi nghỉ hưu theo mục tiêu tăng tuổi nghỉ hưu chung, thu hẹp dần khoảng cách.
Về giới trong quy định tuổi nghỉ hưu đối với những ngành nghề đặc biệt, người lao động được quyền nghỉ hưu sớm hoặc muộn hơn 5 tuổi.
So với tuổi nghỉ hưu chung, đảm bảo sự thống nhất đồng bộ với quy định về tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Khắc phục một số khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện luật Công an Nhân dân.
Về nội dung cơ bản của dự án luật, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm cho biết sẽ sửa đổi một số khoản.
Tại 5 trên 46 điều luật của Luật Công an Nhân dân hiện hành.
Điều 22 sửa đổi bổ sung khoản.

Xét thời hạn thăng cấp bậc hàm từ đại tá lên thiếu tướng phải còn đủ 3 năm công tác.
Điều 23 bổ sung nội dung khoản 1 theo hướng.
Bổ sung quy định Chính phủ quy định cụ thể về tiêu chuẩn, tiêu chí thăng cấp bậc hàm cấp tướng trước thời hạn.
Đối với sĩ quan Công an Nhân dân có thành tích đặc biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác.
Điều 25 sửa đổi bổ sung một số điểm tại khoản 1, khoản 2 và khoản 4 theo hướng.
Bổ sung quy định.
Cụ thể 6 vị trí có cấp bậc hàm cao nhất là cấp tướng trong Công an Nhân dân.
Gồm một vị trí có cấp bậc hàm cao nhất là thượng tướng.
Năm vị trí có cấp hàm cao nhất là thiếu tướng.
Quy định trưởng công an thành phố trực thuộc Trung ương.
Trung đoàn trưởng có cấp bậc hàm cao nhất là đại tá.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết luật sẽ bổ sung quy định và tăng hạn tuổi phục vụ cao nhất của công nhân công an.
Nam tăng 2 tuổi, nữ tăng 5 tuổi, tăng 2 tuổi của sĩ quan, hạ sĩ quan.
Ngoài ra, sửa đổi bổ sung khoản 3, khoản 4 điều 30, sửa đổi bổ sung khoản 2 điều 42.
Theo hướng chính phủ quy định chế độ chính sách của công nhân công an.
Thẩm tra dự án luật, Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh nhất trí với sự cần thiết ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều luật Công an Nhân dân.
Nhằm tiếp tục hoàn thiện pháp luật về công an nhân dân, thực hiện chế độ chính sách đối với lực lượng công an nhân dân.
Đảm bảo tính thống nhất đồng bộ với quy định của Bộ luật Lao động về độ tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Khắc phục một số khó khăn vướng mắc phát sinh trong thực tiễn công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Qua thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng tình bổ sung dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Trình Quốc hội thảo luận, cho ý kiến xem xét, thông qua theo quy trình một kỳ họp tại kỳ họp thứ 5.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thống nhất bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Đối với luật căn cước công dân sửa đổi và dự án luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã giải trình.
Làm rõ thêm về việc cần thiết sửa đổi luật căn cước công dân.
Cho ý kiến đối với dự án luật căn cước công dân sửa đổi, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành việc sửa đổi luật căn cước công dân là cần thiết.
Để tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong khi thi hành luật căn cước công dân năm hai nghìn.
Và đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ liên quan đến ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, phát huy giá trị tiện ích thẻ căn cước công dân.
Phục vụ phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh điện tử, phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Đây là đòi hỏi thực tế rất cần trong công tác quản lý xã hội, đặc biệt là trong cái bảo vệ an ninh quốc gia và phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Trong khi đó là luật căn cước công dân là năm 2016 thì có những cái điểm là chưa đáp ứng yêu cầu. Do đó là chúng tôi thống nhất với cái tờ trình của Chính phủ và cái mà thẩm tra của Ủy ban pháp luật là cái luật căn cước công dân này rất là cần thiết.
Giải trình thêm về sự cần thiết sửa đổi luật căn cước công dân, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Việc sửa đổi nhằm lấp khoảng trống pháp lý, thể chế hóa các văn bản chỉ đạo rất.
Quan trọng của Đảng về quản lý xã hội và phục vụ nhân dân. Việc sửa luật căn cước công dân phù hợp với xu hướng hiện đại trên thế giới.
Chúng ta cũng đang phấn đấu ở trong ASEAN là thống nhất một cái loại giấy tờ này.
Cái ý đồ này, ý tưởng này, Singapore, Malaysia là những nước đi đầu, người ta cũng rất đồng tình.
Thế và trên thực tế là như cộng đồng châu Âu thôi. Đấy.
Bây giờ công dân người ta đi lại ở trong cộng đồng châu Âu, người ta cũng không cần phải hộ chiếu, vì không cần phải xin visa.
Thế mà tiến đến là công dân các nước ASEAN đi lại với nhau cũng không cần phải có hộ chiếu nữa, không cần xin visa.
Cái người mà người ta đã có cái căn cước đó được rồi, mà thỏa thuận trong ASEAN thống nhất rồi.
Mà trên thực tế nếu mà hiện nay nếu mà các nước ASEAN thống nhất thì công dân Việt Nam cũng đã đi lại được ASEAN bằng căn cước công dân.
Mục tiêu của chúng ta là phải 100% công dân giao dịch được trên môi trường điện tử.
Và phải có giấy tờ đó.
Thế đứng về mặt kinh tế xã hội cũng rất thuận lợi nếu mà mọi người dân có cái căn cước này.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng khẳng định việc bổ sung đối tượng cấp thẻ công dân cho người dưới 14 tuổi không ảnh hưởng tới quyền của trẻ em, quyền giám hộ.
Mặt khác, tạo thuận lợi hơn cho công tác quản lý, phục vụ ngành giáo dục, giảm thiểu các thủ tục hành chính trong việc nhập học của học sinh cũng như nhiều vấn đề phát sinh trong thực tế khác.
Đã kêu gọi chính phủ điện tử như vậy rồi thì các cháu nó cũng phải được giao dịch.
Bây giờ là điện thoại, sim điện thoại là phải có căn cước.
Thế thì bây giờ bảo các cháu dưới 14 tuổi nó có được dùng điện thoại không?
Hay là bây giờ nó lại đăng ký của bố mẹ nó để nó dùng.
Nó được vào những cái hoạt động của trên môi trường mạng không?
Hoàn toàn được.
Để tránh những cái bất cập, những cái gì đó thì chúng ta hoàn thiện những cái vấn đề này.
Mà chúng tôi cũng không làm đến thời hạn như người lớn.
Mà có những cái đặc trưng của trẻ con.
Cùng với độ phát triển của nó.
Ví dụ 5 năm là phải thay đổi một lần.
Những cái việc đó.
Và trong hệ thống này thì quản lý đồng bộ đó nó không sợ có sự tốn kém. Đấy.
Mục tiêu của chúng ta là phải 100% công dân giao dịch được trên môi trường điện tử.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, làm tốt việc sửa đổi luật căn cước công dân lần này.
Sẽ không để lỡ cơ hội quản lý, quản trị xã hội.
Các giao dịch trong xã hội được thực hiện một cách thông minh nhất, thuận lợi nhất.
Tại phiên họp, sau khi thảo luận,
Thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội có mặt biểu quyết tán thành thông qua.
Nghị quyết về việc sửa đổi bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Đối với hai dự án luật, Luật Căn cước công dân sửa đổi và Luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Trình Quốc hội vào kỳ họp thứ 5, thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Trong phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét.
Ban hành kế hoạch về công tác đào tạo bồi dưỡng cho cán bộ được quy hoạch đại biểu Quốc hội chuyên trách.
Và các chức danh ở Hội đồng dân tộc, các ủy ban của Quốc hội, Văn phòng Quốc hội.
Các cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật nhà ở sửa đổi.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp Thượng tướng Công Thong Phong Vi Chít, Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Thứ trưởng Bộ Công an Lào. Gửi lời cảm ơn, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an Lào đã cử Thượng tướng Công Thong Phong Vi Chít sang thăm và đồng chủ trì Hội nghị Hợp tác An ninh Việt Nam Lào lần thứ 13 diễn ra ngày 15 tháng 3 tại Đà Nẵng. Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao hai đoàn.
đã tiếp thượng tướng công thong phong vy chít ủy viên trung ương đảng nhân dân cách mạng lào
Duy trì quan hệ truyền thống đặc biệt, gắn bó mật thiết trên cơ sở tin cậy chính trị cao.

đại tướng tô lâm ủy viên trung ương đảng nhân dân cách mạng lào
Vĩ đại Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Thứ trưởng Công Thong Phong Vi Chít mong muốn hai bên tiếp tục phối hợp hiệu quả.
Duy trì giao ban đệ kỳ giữa lực lượng an ninh và công an các địa phương có chung biên giới.
Kiên quyết không để các thế lực thù địch phản động có điều kiện lợi dụng nước này.
Chống nước kia, phá hoại sự ổn định chính trị, an ninh, trật tự của mỗi nước.
Đặc biệt không để chia rẽ mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Cũng trong chiều nay tại tỉnh Bình Thuận, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định.
Của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Đại diện Cục Tổ chức Cán bộ đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc điều động đồng chí Đại tá Trần Văn Toản, sinh năm 1967.
quê quán tỉnh Thái Bình, giám đốc công an tỉnh Bình Thuận.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Chánh Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Và thăng cấp bậc hàm thiếu tướng kể từ ngày 20 tháng 3 năm 2023.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao quyết định.
Của Bộ trưởng Bộ Công an điều động và bổ nhiệm Đại tá Lê Quang Nhân.
Sinh năm 1969, quê quán tỉnh Hà Tĩnh, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận.
Kể từ ngày 20 tháng 3 năm 2023.
Phát biểu chúc mừng, giao nhiệm vụ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị.
Đồng chí tân giám đốc công an tỉnh tiếp tục giữ vững bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất của người lãnh đạo chỉ huy, quan tâm xây dựng nội bộ thực sự trong sạch.
Vững mạnh, đoàn kết, thống nhất, nhanh chóng bắt nhịp công việc, phát huy tốt năng lực.
Kinh nghiệm, tiếp tục làm tốt nhiệm vụ tham mưu cho Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Xây dựng lực lượng công an tỉnh Bình Thuận ngày càng vững mạnh, toàn diện.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Thưa quý vị, sáng nay lễ khai mạc Hội báo toàn quốc năm 2023 với chủ đề.
Đoàn kết, chuyên nghiệp, văn hóa, sáng tạo đã.
hội báo toàn quốc năm hai nghìn hai mươi ba có quy mô lớn nhất từ trước đến nay
Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa, Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân cùng lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, các nhà báo lão thành, hội viên Hội Nhà báo các cấp. Hội báo toàn quốc năm 2023 có quy mô lớn nhất từ trước đến nay, thu hút 87 gian trưng bày các ấn phẩm báo xuân và các ấn phẩm báo chí tiêu biểu năm 2022 và quý 1 năm 2023.
Với sự góp mặt của 63 hội nhà báo tỉnh, thành phố, 60 cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Các đơn vị đào tạo và đơn vị cung cấp trang thiết bị báo chí truyền thông.
Tại hội báo lần này, Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an đã trưng bày và giới thiệu đến công chúng.
Các ấn phẩm chuyên đề, chương trình phát thanh truyền hình hấp dẫn.
Bao gồm cả những ấn phẩm chương trình đặc biệt Xuân Quý Mão 2023.
Hội báo toàn quốc năm 2023 nhằm tôn vinh những thành tựu to lớn của báo chí Việt Nam.
Quảng bá những sản phẩm gắn liền với hoạt động lao động sáng tạo của các nhà báo trong cả nước. Chúng tôi cũng có rất nhiều hoạt động khác như các cái cuộc hội nghị, tọa đàm liên quan đến chuyên môn nghề.
Ví dụ như là một cái hội thảo về trí tuệ nhân tạo và cái cách quản trị trong tòa soạn cũng là một cái dấu ấn rất quan trọng trong cái bối cảnh công nghệ trở thành một phần rất quan trọng của báo chí. Chúng tôi tổ chức cái cuộc tọa đàm của những người đã từng đoạt giải A, giải báo chí quốc gia. Rồi bên cạnh đó chúng tôi cũng có những hoạt động văn hóa, thể thao.
Nó giúp cho cái hội báo của chúng ta bên cạnh những hoạt động mang tính chất chuyên môn nghề nghiệp.
Thì cũng là những hoạt động gắn kết các anh chị em báo chí.
Phát biểu tại lễ khai mạc, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa khẳng định.
Năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, báo chí cách mạng Việt Nam.
Luôn gắn bó với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của nhân dân.
Trong các giai đoạn lịch sử, báo chí luôn là chiến sĩ sung kích trên mặt trận văn hóa.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa cũng biểu dương, đánh giá cao đội ngũ.
Những người làm báo và các cơ quan báo chí đã hết sức chủ động, hiệu quả, linh hoạt.
Phản ánh kịp thời, trung thực, khách quan các hoạt động của nhân dân và của cả hệ thống chính trị.
Góp phần rất quan trọng trong định hướng dư luận, tạo đồng thuận trong xã hội.
Củng cố niềm tin của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng, nhà nước.
Các cơ quan báo chí cần tiếp tục tham gia hưởng ứng tích cực phong trào thi đua.
Xây dựng môi trường văn hóa trong các cơ quan báo chí.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực hướng tới kỷ niệm 100 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam.
Mỗi cơ quan báo chí phải là một cơ quan văn hóa.
Mỗi người làm báo phải luôn có ý thức nâng cao văn hóa của bản thân.
Và đề cao các thành tố văn hóa, tinh thần nhân văn và cao hết.
Đó là vì lợi ích quốc gia dân tộc trong sáng tạo, sáng tác các tác phẩm.
Góp phần giữ gìn, xây dựng và phát triển văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Sau lễ khai mạc, các đại biểu đã đi tham quan các gian trưng bày ấn phẩm báo chí tiêu biểu năm 2023.
Tham gian trưng bày của báo chí lực lượng công an nhân dân.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa và các đại biểu.
Đã tìm hiểu kỹ các ấn phẩm báo chí được trưng bày.
Đồng thời đánh giá cao vai trò quan trọng của báo chí Công an Nhân dân.
Trong việc phản ánh thông tin phong phú, đa dạng, kịp thời, nhân văn và ý nghĩa tới đông đảo công chúng.
Hội báo toàn quốc năm 2023 mở cửa đón công chúng từ ngày 17 tháng 3 đến ngày 19 tháng 3.
Hôm nay, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã tổ chức lễ tổng kết.
Và trao giải hội thao kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Sau 4 ngày tranh tài sôi nổi, hội thao đã thành công tốt đẹp.
Đạt được mục đích đề ra.
Ban tổ chức đã ghi nhận thành tích xuất sắc của nhiều vận động viên.
Tại 14 nội dung thi đấu thuộc hai môn bóng bàn và quần vợt.
Nổi bật là thành tích thi đấu của Đoàn Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã xuất sắc giành 4 huy chương vàng, 2 huy chương đồng môn bóng bàn.
Kết quả hội thao đã phản ánh phong trào thể dục thể thao.
Tại các đơn vị trực thuộc Bộ Công an nói chung.
Và khối xây dựng lực lượng nói riêng đang từng bước được nâng lên.